Lào Cai là tỉnh đầu tiên trong cả nước tiến hành hợp nhất Sở Giao thông Vận tải và Sở Xây dựng thành Sở Giao thông Vận tải Xây dựng.
Sau 2 năm hợp nhất, hoạt động của sở đã có hiệu quả nhất định.
Bộ máy được tinh gọn nhưng công việc vẫn bảo đảm và không có sự chồng chéo về mặt chuyên môn.
Sau khi hợp nhất, Sở Giao thông Vận tải Xây dựng tỉnh Lào Cai đã giảm được 3 đầu mối cấp phòng, giảm 4 lãnh đạo sở và 8 biên chế công chức.
Công việc chuyên môn được rút ngắn hơn nhiều so với trước kia, tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Có sự đồng thuận rất cao của tập thể cán bộ công nhân viên chức trong cả hai ngành. Thì từ đó là các cái phòng thì nó không chồng chéo về chức năng nhiệm vụ. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cái năng lực thì phát huy được cái năng lực sở trường của từng cán bộ chuyên môn. Sau khi hợp Sở Giao thông Vận tải Xây dựng tỉnh Lào Cai, đã thấy rõ được hiệu quả của đề án sáp nhập các sở có công việc tương đồng.
Bộ máy tinh gọn, giảm được chi phí hoạt động thường xuyên và cái quan trọng nhất đạt được là công việc chuyên môn được giải quyết nhanh gọn hơn mà không bị chồng chéo.